đến tuyên truyền cho bà con thì gần như là bà con không nghe
Các đơn vị thuộc truyền tải điện Tây Bắc, truyền tải điện Đông Bắc 3, truyền tải điện Hà Nội đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an, chính quyền địa phương.

bà con sẽ lắng nghe
Sự chỉ đạo xuyên suốt xuống đến huyện, đến các xã và các huyện, các xã sẽ chỉ đạo xuống và tuyên truyền với bà con. Thì là bà con sẽ lắng nghe, từ đó là cái công tác phối hợp của chúng tôi là rất là thuận lợi và bà con có cái sự đồng thuận.
Đây là tuyến đường dây 500 kV Sơn La Hiệp Hòa.
Đến thời điểm hiện tại, vẫn còn 12 hộ dân để cây trồng phát triển nhanh trong và gần hành lang bảo vệ an toàn đường dây.
Không cho đơn vị quản lý vận hành chặt hạ.
Trong đó ở huyện Sông Lô có 3 hộ, huyện Tam Dương 9 hộ.
Điều này đã gây khó khăn cho công tác kiểm tra, giám sát an toàn lưới hệ thống truyền tải điện ở khu vực này và cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ có thể xảy ra.
Quản lý vận hành.
Thì có những hộ dân không cho nhóm quản lý cũng như là đơn vị vào kiểm tra trực tiếp trên tuyến.
Thì nhóm quản lý phải dùng ống nhòm để nhòm các phụ kiện, phần điện, phần dây dẫn.
Nhưng mà khi không kiểm tra được trực tiếp thì nó dẫn tới một số cái nguy cơ.
Có thể là mình không đánh giá được hết các cái tiềm ẩn rủi ro gây ra sự cố cho cái hệ thống lưới điện 500 kV.
Ví dụ như là phần lứt mẻ, cách điện và dây dẫn thì nếu không kiểm tra mà trực tiếp được nữa thì có thể là quan sát thì không đánh giá hết được các cái phần như là đứt dây hay là bị mòn vẹt cũng như là các cái vật liệu bám vào hệ thống dây dẫn.
Xác định được tầm quan trọng trong việc phối hợp giữa cơ quan chuyên môn, 5 năm qua, Công an tỉnh Vĩnh Phúc và Công ty Truyền tải điện 1 đã phối hợp.
Chỉ đạo các đơn vị thực hiện quy chế phối hợp số 1688 trong công tác bảo vệ an ninh, an toàn hệ thống lưới truyền tải điện quốc gia 220 kV, 500 kV trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Tổ chức triển khai thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật, bảo vệ tài sản cho ngành điện được quan tâm đúng mức nhằm phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đồng thời, hai ngành đã chủ động phối hợp công tác tuần tra kiểm soát, phát hiện và xử lý kịp thời các hiện tượng.
Hành vi vi phạm pháp luật ảnh hưởng đến an ninh, an toàn hệ thống truyền tải điện quốc gia trên địa bàn.
Theo đánh giá của tôi thì các cái nội dung phối hợp thì đã được triển khai rất là cụ thể và cũng là rất là sâu sát, thì cũng đã đạt được những cái thành tích, thành tựu đáng kể.
Tuy nhiên thì bên cạnh những cái thành tựu đó thì cũng còn một số những cái hạn chế, cái khó khăn, hạn chế khó khăn.
Thứ nhất là một số bộ phận người dân thì cũng.
Chưa đồng thuận, chưa ủng hộ cái pháp luật liên quan đến cái bảo vệ hành lang lưới điện.
Dẫn đến việc là khi các cái tổ công tác xuống để tuyên truyền rồi thì phổ biến giáo dục pháp luật thì cũng chưa nhận được cái sự ủng hộ, sự đồng thuận của người dân.
Có hộ thì anh em cũng xuống cũng phải tầm 5 đến 6 lần vận động người dân.
Tổ công tác công an huyện cùng với công ty truyền tải điện xuống gặp người dân.
Trước hết là phải nắm bắt tình hình xem là cái tâm tư nguyện vọng của người dân như thế nào đã.
Để mình có cái hướng chính sách tham mưu cho Đảng ủy rồi nhà nước.
Để còn có phương án giải quyết phù hợp nhất.
Để còn đảm bảo cái quyền lợi chính đáng cho người dân.
Cái đấy là mình phải giải quyết cho họ đã.
Với sự phối hợp nghiêm túc giữa Công an tỉnh Vĩnh Phúc và Công ty Truyền tải điện 1.
Công tác bảo đảm an ninh an toàn hệ thống truyền tải điện 220 kV, 500 kV trên địa.
Đã đạt hiệu quả nhất định.
Phối hợp tổ chức tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân về hành lang an toàn lưới truyền tải điện.
Nêu cao ý thức trách nhiệm trong việc bảo vệ trật tự an toàn hệ thống lưới truyền tải điện.
Phòng ngừa, ngăn chặn hoạt động vi phạm hành lang an toàn lưới điện quốc gia.
Đặc biệt trong công tác bảo vệ an toàn hành lang lưới điện.
Công tác tuyên truyền vận động là phương pháp chủ yếu và quan trọng nhất được triển khai.
Với sự kiên trì nhẫn nại, những người lính truyền tải cùng công an địa phương.
Đã giúp người dân có các kiến thức về an toàn và tích cực tham gia bảo vệ lưới điện cao áp.
Gia đình tôi thì làm dưới đường dây của cột điện đường điện 500.
Chúng tôi hôm nay cũng là cán bộ của đường điện thường thường cũng vẫn là đến là tuyên truyền đến gia đình chúng tôi.
Để hiểu biết thêm về cái đường, sự an toàn của cái đường điện này.
Gia đình tôi thì cũng chấp hành đầy đủ, phối hợp rất là.
Nếu có vấn đề gì mà cây hay là cái gì mà vướng mắc thì anh em đến mà bảo là phải chặt thì gia đình tôi cũng chấp hành.
Có thể khẳng định, vấn đề bảo đảm an toàn hành lang lưới điện truyền tải là một vấn đề rất quan trọng.
Vì vậy, để giảm sự cố lưới điện và tai nạn điện trong nhân dân.
Cùng với ngành điện rất cần sự quan tâm phối hợp từ các địa phương, ban ngành.
Và sự chấp hành nghiêm những.
Quy định liên quan đến điện của người dân, nhất là những hộ dân sinh sống ở những vùng có công trình điện đi qua.